Tết của người Mông thường diễn ra trong 3 ngày, mùng 1, mùng 2, mùng 3 tháng Chạp âm lịch.
Tuy nhiên, các hoạt động vui chơi hội hè thường diễn ra suốt cả tháng.
Năm nay, đồng bào Mông tại Mộc Châu, Sơn La đã đón một cái Tết ấm no, hạnh phúc.
Xuân đã về đâu đó rất gần, ngọt lịm trên những nếp nhà.
Trong nụ cười hồn nhiên của trẻ nhỏ và vẻ đẹp thân thương của những cô gái trên cao nguyên Mộc Châu.
Những năm gần đây, nhiều địa phương có đông đồng bào dân tộc Mông sinh sống đã ăn Tết theo Tết Nguyên đán của người Kinh.
Tuy nhiên, đồng bào dân tộc Mông tại Mộc Châu vẫn duy trì Tết cổ truyền của dân tộc mình.
Không chỉ là cách để lưu giữ những nét đẹp trong văn hóa truyền thống của dân tộc.
Mà việc ăn Tết sớm còn để phù hợp với điều kiện sinh hoạt, lao động sản xuất của địa phương.
Chính quyền địa phương cũng hoàn toàn tôn trọng và ủng hộ nguyện vọng của nhân dân.
Chuẩn bị cho kịp cái mùa màng, mùa vụ của bà con trong năm tới.
Thứ hai nữa thì nó liên quan đến nhiều cái vấn đề như kiểu tín ngưỡng từ trước.
Các cụ lên thì không thể giữ gìn cái bản sắc dân tộc của người Mông nữa. Và
Đặc biệt cũng là quan trọng nhất là ví dụ là ăn Tết theo Tết của Việt Nam mình ấy, thì nó sẽ mất đi một tháng.
Thì lúc đấy nó sẽ.
Không kịp chuẩn bị cái làm nương làm rẫy để bà con nó có kịp vào mùa vụ nữa.
Chúng tôi thấy là thực sự là nó cũng rất là ý nghĩa và nó đã có duy trì từ rất là nhiều năm rồi.
Chính vì vậy mà chúng tôi thì cũng vẫn luôn ủng hộ.
Các đồng chí cũng thấy đó, lãnh đạo chính quyền của từ huyện cho đến cơ sở.
Chúng tôi trong những ngày này thì chúng tôi cũng bố trí để đến động viên đồng bào bà con ăn Tết.
Và thông qua đó thì mình cũng tuyên truyền được các cái chủ trương chính sách của mình.
Để bà con tin theo Đảng và làm theo Đảng.
Như vậy thì nó cũng góp phần rất là quan trọng vào ổn định tình hình chính trị.
An ninh chính trị trên địa bàn cũng như là để góp phần phát triển kinh tế xã hội của huyện.
Chính vì vậy mà chúng tôi thì luôn luôn xác định là phải bảo tồn và duy trì những cái nét bản sắc tốt đẹp đó.
Ngoài phần nghi lễ trang trọng thì phần vui chơi, hội hè ngày Tết của người Mông.
Lại là phần được nhiều người mong chờ.
Từ ngày mùng 4, người Mông mới bắt đầu chơi Tết.
Những bộ váy, áo đẹp nhất sẽ trình diện trong dịp này.
Bởi vậy, nổi bật trong không gian núi rừng là gam màu rực rỡ của những chiếc váy tung xòe, là tiếng leng keng đồng bạc hoa theo bước chân thiếu nữ đi chơi xuân.